Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Huỳnh Quốc Toàn để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Giờ ngày 18 tháng 7, người đàn ông sinh năm 1962 đang đứng bán xăng tại cửa hàng xăng dầu số 34 trên đường Nguyễn Thị Thập, phường 5, thành phố Mỹ Tho.
Thì đối tượng Toàn đi xe máy đến và dùng dao khống chế đe dọa người bán xăng đưa 47 triệu đồng.
Gây án xong, đối tượng lên xe bỏ đi nhưng đã bị nạn nhân cầm thanh kim loại đập vào gáy.
Toàn quay lại dùng dao đâm vào lưng người bán xăng rồi tẩu thoát.
Vào chiều cùng ngày, đối tượng đã bị bắt giữ khi cố thủ trong một quán cà phê trên đường Nguyễn Thị Thập.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng có biểu hiện ngáo đá.